Thưa quý vị, ngày 30 tháng 9, Cục Thi hành án dân sự tp Hcm cho biết.
Đơn vị đã phối hợp cùng với các đơn vị chức năng của thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành tiêu hủy 1,5 tấn ma túy các loại bằng phương pháp đưa vào lò đốt để thiêu.
Số ma túy này là vật chứng liên quan trong 50 vụ án hình sự.
Đây là vật chứng trong 50 vụ án hình sự tại thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua.
Trong đó điển hình là 1,1 tấn ma túy trong vụ án Chen Weijin và Ye Xinwei.
Đều quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ngụy trang trong loa kéo tay, 188 kg ma túy trong đường dây sản xuất mua bán.
Tàn trữ ma túy liên quan đến trùm ma túy Văn Kính Dương và đồng bọn.
Hội đồng tiêu hủy vật chứng tài sản đã kiểm kê số lượng tang vật từ kho vật chứng.
Để đảm bảo an toàn, Cục Thi hành án dân sự tp hcm đề nghị phòng thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an thành phố phối hợp cử xe chuyên dụng vận chuyển và làm nhiệm vụ bảo vệ.
Về việc vận chuyển ma túy từ kho vật chứng đến địa điểm tiêu hủy.
Có các thành viên hội đồng cùng theo xe đảm bảo an toàn, an ninh trật tự cho việc vận chuyển.
Đồng thời cơ quan chức năng ngăn chặn, không cho những người không có nhiệm vụ vào khu vực tiêu hủy.
Cách vị trí tiêu hủy. Nếu người nào vi phạm sẽ kiên quyết xử lý theo quy định.
Sau khi mở niêm phong vật chứng, toàn bộ số ma túy được đưa vào trong lò để đốt thiêu cháy.
Việc tiêu hủy này cũng tính toán hợp lý để không gây ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Sau khi đốt toàn bộ số ma túy thành tro, việc tiêu hủy diễn ra từ sáng đến đầu giờ chiều cùng ngày.